Nước dự trữ phải luôn được đậy kín, đảm bảo trẻ không thể mở ra để tránh trường hợp trẻ bị ngã vào.
Bể dẫn đến ngạt nước. 6. Vùng lũ lụt cần sơ tán theo hướng dẫn của chính quyền. Đối với các đồng.
Bào miền núi hay vùng bị ảnh hưởng của lũ quét cần phải chấp hành đúng hướng dẫn sơ tán của.
Chính quyền địa phương trước khi lũ xảy ra. Tuyệt đối không được bơi trong dòng nước lũ và trẻ em.
Phải luôn được trông coi cẩn thận. 7. Trang bị kỹ năng cứu người đuối nước. Cả người lớn và trẻ nhỏ.
Đều cần được trang bị các kỹ năng cứu hộ, sơ cứu người bị đuối nước. Cụ thể, nếu phát hiện người.
Đang bị đuối nước nhưng bạn lại không biết bơi, phải hết sức bình tĩnh và hô hoán, nhờ đến sự trợ.
Giúp của nhiều người, đồng thời tìm những nhánh cây dài cho nạn nhân bám vào để kéo vào bờ. Sau.
Khi đã đưa được nạn nhân lên bờ, ngay lập tức thực hiện các thao tác sơ cứu. Hy vọng rằng những
Chia sẻ trên đây sẽ là những thông tin bổ ích đến các bậc phụ huynh trong việc phòng chống đuối nước ở trẻ.
Thưa quý vị và các bạn, vụ việc đau lòng trên cũng là lời cảnh tỉnh tới các bậc làm cha làm mẹ khi để các con tự chơi.
Mà rời khỏi tầm mắt của mình. Những nguy hiểm luôn rình rập xung quanh các con, những đứa trẻ còn thiếu rất nhiều.
Kỹ năng sống và tự vệ. Vì vậy, cha mẹ hãy luôn là những người bảo vệ để con có thể phát triển một cách an toàn và toàn diện.
Thông tin mới nhất liên quan tới đoạn lan can bờ kênh bị khuyết trong vụ việc hai anh.
Đuối nước ở tp Hcm sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật khi có kết quả điều tra mới nhất.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.